Ngày 13 tháng 5, Ngoại trưởng Anh Liz Truss cho biết nước này đã bổ sung 12 biện pháp trừng phạt mới đối với Nga.
Các lệnh trừng phạt mới nhất của Anh sẽ nhắm vào mạng lưới tài chính của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bao gồm cả vợ cũ và các anh em họ của ông.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Nga đã ra khuyến cáo công dân của mình hạn chế đi du lịch ở Vương quốc Anh.
Với lý do những khó khăn mà người Nga phải đối mặt khi cố xin thị thực vào Anh.